các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Khó hiểu về việc làm này. Đây cũng là vấn đề đã được đông đảo cư dân mạng quan tâm và bàn luận.
Không biết làm thế có tác dụng gì, nhưng hình ảnh này tôi thấy thật sự không đẹp.
Dù không muốn cũng khiến người xem dễ gây hiểu nhầm.
Theo tìm hiểu, đoạn video này được quay tại khu vực bãi biển Cửa Lò, Nghệ An.
Hình ảnh trong đoạn clip ghi lại hàng chục hố sâu được một nhóm du khách đào bằng xẻng.
Mỗi hố cát dài gần 2 mét, rộng khoảng 50 cm.
Vừa đủ cho một người nằm.
Khi được hỏi về hành động nói trên, họ cho biết đang nằm thiền cát, tắm cát.
Đoạn video nhanh chóng lan truyền trên mạng xã hội, tạo ra nhiều ý kiến trái chiều.
Một số ý kiến cho rằng hành động này không ảnh hưởng đến môi trường.
Và dẫn chứng liệu pháp tắm cát nóng của người Hàn và Nhật với nhiều công dụng tốt cho sức khỏe.
Tuy nhiên, nhiều cư dân mạng cho rằng đó là hành động phản cảm.
Không phù hợp với thuần phong mỹ tục của người Việt Nam.
Cộng đồng mạng còn lo ngại việc đào xới bãi biển sẽ làm mất cảnh quan, ảnh hưởng đến du lịch biển Cửa Lò.
Hành động đào xới bãi biển làm mất cảnh quan môi trường, ảnh hưởng đến du lịch biển Cửa Lò.
Biển đang đẹp thế, sao lại đi đào lên vậy?
Hành động này tuy không phạm pháp.
Nhưng lại vô tình làm mất mỹ.
Quan của biển.
Cần giữ gìn cảnh quan môi trường khu du lịch.
Người lớn cần làm gương cho con trẻ noi theo.
Chia sẻ với báo chí.
Thạc sĩ tâm lý Nguyễn Hoài Thương, Trung tâm Tư vấn Tâm lý Việt Tâm, Thành phố Hồ Chí Minh cho rằng.
Hiện nay có một số người lớn không làm gương cho con.
Như câu chuyện đào huyệt mộ ở bãi biển.
Hay cởi bỏ áo ngực để chơi team building.
Là ví dụ rõ.
Nét.
Con cái họ nhìn thấy sẽ tưởng là đúng.
Và bắt chước theo.
Vì thế, phụ huynh người lớn.
Hãy cư xử đúng để người trẻ noi theo.
Được biết, ngay sau khi phát hiện.
Lực lượng công an và cơ quan chức năng đã tới hiện trường.
Yêu cầu nhóm du khách không được tắm nữa.
Và san lại mặt bằng.
Nhóm du khách sau đó đã thực hiện.
San lại các hố đã đào rồi rời đi.
Qua sự việc trên.
Nhiều cư dân mạng bày tỏ sự quan ngại.
Với ý thức hành xử khó hiểu.
Của một bộ phận người dân ở những nơi công cộng.
Những khu vui chơi văn hóa.
Tuy sự việc này không gây ra vấn đề nghiêm trọng.
Nhưng vô tình.
Lại ảnh hưởng đến cảnh quan chung của bãi biển.
Cư dân mạng hy vọng.
Cần có những quy định.
Để du khách tuân thủ.
Cư xử văn minh, lịch sử.
đúng mực nơi công cộng.
đây cũng là bài hỏi của cư dân mạng
Bài học cần được người trẻ trau dồi thường xuyên.
Để hình thành được văn hóa nơi công cộng.
Của mỗi cá nhân.
Ngoài ra, cơ quan chức năng cần tuyên truyền.
Sâu rộng bộ quy tắc ứng xử văn minh du lịch.
Tới người dân.
Để giữ được cảnh quan môi trường.
Để không còn những hình ảnh kém duyên như hiện nay.
Bạn nghĩ sao về vấn đề này?
Hãy chia sẻ quan điểm của bạn.
Và cùng tương tác với chúng tôi.
Trên fanpage Truyền hình Công an Nhân dân.
a cộng truyền hình công an